Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Đồng Phú đang tổ chức khám nghiệm, điều tra, làm rõ cái chết của một người đàn ông.
Nạn nhân được phát hiện tử vong bất thường ở phòng trọ.
Nạn nhân là Trần Sô Thông, 42 tuổi, quê Trà Vinh.
Sáng ngày 19 tháng 9, một người dân đi ngang qua thì thấy phòng trọ của nạn nhân khép hờ.
Ông Thông đang nằm bất động trong phòng, gọi mãi không thấy trả lời.
Khi lại gần thì phát hiện ông này đã tử vong.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, điều tra làm rõ.
Được biết, nạn nhân quê từ Trà Vinh lên xã Tân Lập, huyện Đồng Phú thuê phòng trọ để đi làm phụ hồ cho các công trình xây dựng trên địa bàn.
Tức giận vì bị đánh thức khi ngủ trưa dẫn tới hậu quả chết người.
Cái giá phải trả là 15 năm tù cho bị cáo Nguyễn Minh Mẫn, chú huyện Định Quán và 12 năm tù.
đối với Trần Quang Thái, chú thành phố Biên Hòa.
Theo cáo trạng, ông Hà Thăng Ngọc, chú tỉnh Thanh Hóa, cùng sống ở dãy trọ với Thái bị ngã xe nên chạy vào phòng nhờ Thái ra dựng xe lên.
Lúc này Thái đang ngủ trưa, bị ông Ngọc đá vào người nên tức giận dẫn đến cãi nhau.
Sau đó Thái gọi Mẫn đến để đánh ông Ngọc.
Mẫn đã dùng tay bóp miệng và lấy mũ bảo hiểm đánh trúng đầu ông Ngọc, làm ông Ngọc tử vong khi cấp cứu tại bệnh viện.
Lập mưu bán 4.
Người sang Campuchia, bốn đối tượng Nguyễn Văn Hiền, Nguyễn Đặng Trung Hiếu, Trần Văn Ngàn cùng chú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk và Đỗ Thị Mỹ Hạnh, chú tỉnh Đồng Nai đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên phạt 48 năm tù.
Theo cáo trạng, năm 2020, Hiền sang Campuchia làm việc cho một số công ty đánh bạc trực tuyến.
Biết các công ty này đang cần tuyển người Việt Nam và nếu đưa được một người sang bán sẽ được trả từ 2.500 đến 3.000 đô la Mỹ.
Hiền đã thỏa thuận với hai đối tượng người Việt Nam chưa rõ lai lịch.
Nhờ giúp đưa người vượt biên sang Campuchia để bán.
Đến tháng 10 năm 2021, Hiền từ Campuchia về Việt Nam liên hệ bàn bạc với Hiếu và Ngàn để tìm người bán sang Campuchia.
Đến tháng 11 năm 2021, Hiếu thông báo cho Hiền biết đã tìm được bốn người cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau đó Hiền đã gửi thông tin bốn nạn nhân cho Hạnh và hai người Việt Nam chưa rõ lai lịch để tổ chức đưa sang Campuchia.
Các đối tượng sau đó đã đưa 4 nạn nhân sang biên giới tỉnh Tây Ninh, vượt biên trái phép sang Campuchia và bán được hơn 263 triệu đồng, chia nhau tiêu xài.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hiền 14 năm tù, Đỗ Thị Mỹ Hạnh 13 năm tù, Nguyễn Đặng Trung Hiếu 12 năm tù, Trần Văn Ngàn 9 năm tù cùng về tội mua bán người.
Vào ngày hôm qua, lực lượng biên phòng tỉnh Tây Ninh phối hợp với công an tỉnh và huyện Bến Cầu đã tổ chức tiếp nhận và giải quyết cho gần 80 người Việt Nam được nhập cảnh từ nhiều địa phương của Campuchia về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Cơ quan chức năng cho biết.
Thời gian qua, mỗi ngày có 20 đến 50 lao động Việt Nam từ Campuchia xin về nước.
Những người này là lao động tự do, hầu hết không đảm bảo các giấy tờ tùy thân để nhập cảnh hợp pháp.
Trước đó họ lên mạng xã hội tìm việc làm và dính bẫy việc nhẹ lương cao.
Sau đó xuất cảnh trái phép sang Campuchia và vào làm việc tại các casino, công ty cờ bạc trá hình.
Số ít còn lại là lao động tự do cho các công ty, nhà hàng, doanh nghiệp.
Gần đây, Campuchia tổ chức truy quét mạnh tại các công ty cờ bạc có tuyển dụng người làm bất hợp pháp nên số lao động tự do đã tìm cách trở về Việt Nam.
Vâng, thưa quý vị, phải khẳng định rằng không phải ai cũng may mắn như 80 người vừa được lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh tiếp nhận sau khi dính vào bẫy việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Trước đó thì chúng tôi cũng đã rất nhiều lần cảnh báo tới quý vị muôn vàn hệ lụy của chiếc bẫy này, đó là bị đánh đập, bị bóc lột sức lao động, thậm chí còn có người ảnh hưởng đến tính mạng.
Thế nhưng có vẻ chừng ấy vẫn chưa đủ để thức tỉnh cho một bộ phận người dân.
Sự việc đã trôi qua gần một tháng, nhưng người đàn ông này vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại sự việc bị các đối tượng xấu lừa xuất cảnh sang Campuchia lao động.
Thông qua nhóm tìm kiếm việc làm, tuyển dụng tài xế trên mạng xã hội Facebook, anh được một đối tượng không rõ lai lịch mời chào làm tài xế giao cơm cho các xí nghiệp ở gần.
Những trường hợp bị rụ rỗ lôi kéo làm việc ở nước ngoài với mức lương cao có số may mắn được trở về nước, nhưng gia đình phải bỏ ra số tiền là hàng trăm triệu đồng để chuộc người.
Họ không những bị tổn hại về sức khỏe do bị ngược đãi mà còn phải chịu những tổn thất rất lớn về tinh thần.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, thì mỗi người, mỗi gia đình cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác trước những thủ đoạn việc nhẹ lương cao của các đối tượng xấu để bảo vệ chính mình và người thân.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Bốn đối tượng, trong đó đối tượng nhiều tuổi nhất chỉ mới 16 tuổi. Nhưng để có tiền ăn chơi thì đã thực hiện hơn 10 vụ trộm cắp tài sản tại địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã vào cuộc và triệt phá thành công nhóm trộm nhí này.
Thời điểm cuối tháng 8, đầu tháng 9 năm 2022, Công an phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn liên tiếp tiếp nhận đơn trình báo của người dân.
Về các vụ mất trộm tài sản.
Các đối tượng lợi dụng sự sơ hở của người dân khi để xe máy, xe điện tại các tuyến đường dọc biển để thực hiện hành vi trộm cắp xe hoặc cậy cốp xe để lấy trộm tài sản.
Hôm đó được phân công đi cái cỏ phục vụ lễ 2 tháng 9 mà để xe trên đường trong một thời gian sau quay lại là thấy xe đã không còn nên có trình báo công an.
Không chỉ trên địa bàn phường Trần Phú mà tại một số phường khác ở thành phố Quy Nhơn.

Võ Tùng Giang, Nguyễn Đức Duy cùng chú tại thành phố Quy Nhơn và Lê Ngọc Sen, chú tại tỉnh Phú Yên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Điều đáng nói là các đối tượng còn rất nhỏ, chỉ từ 14 đến 16 tuổi, nhưng để có tiền ăn chơi nên đã thực hiện hơn 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.

Đến tháng 10 năm 2019, Lâm tiếp tục mở 5 dây hụi và lợi dụng lòng tin của hụi viên, Lâm đã tự ý lấy hụi, kê hụi khống và lấy hụi khống để chiếm đoạt tiền của hụi viên.
Đến tháng 5 năm 2020, Lâm mất khả năng thanh toán nên thông báo đình hụi. Kết quả điều tra ban đầu xác định Trần Hoàng Lâm đã thực hiện hành vi tự ý lấy 60 chân hụi và 21 chân hụi khống, chiếm đoạt số tiền trên 2 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.